Sáng nay 3 tháng 2 tại thủ đô Hà Nội, Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam, Quốc hội, Chủ tịch nước, Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và thành phố Hà Nội đã trọng thể tổ chức lễ kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Dự buổi lễ có Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương, Nguyễn Minh Triết, Trương Tấn Sang, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, nguyên Thủ tướng Nguyễn Tấn Dũng.
Cùng dự có Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, Nguyễn Sinh Hùng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn.
dự buổi lễ có tổng bế thư chủ tịch nước nguyễn phú trọng nguyên tổng bế thư nông đức mạnh nguyên tổng bế thư nông đức mạnh trường tấn sang thủ tướng nguyễn phú trọng nguyễn minh chiết trường tấn sang thủ tịch quốc hội nguyễn văn an nguyễn minh chiết trường tấn sang thủ tịch quốc hội nguyễn văn an
1930, ngày mà cách mạng nước ta có đường lối đúng đắn dưới sự lãnh đạo của một đảng cách mạng và chân chính.
Ngày 3 tháng 2 năm 1930, Hội nghị hợp nhất các tổ chức Đảng Cộng sản họp ở Cửu Long thuộc Hồng Kông, Trung Quốc, dưới sự chủ trì của người, tức là lãnh tụ Nguyễn Ái Quốc lúc đó, đã quyết định thống nhất các tổ chức cộng sản ở nước ta thành một đảng duy nhất, lấy tên.

Đi từ thắng lợi này đến thắng lợi khác, làm nên thắng lợi của cuộc cách mạng tháng 8 năm 1945 long trời lở đất, thành lập nên nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa vào ngày 2 tháng 9 năm 1945, tiến hành thắng lợi cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp với đỉnh cao là chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu, buộc thực dân Pháp phải ký Hiệp định Geneva năm 1954, chấm dứt cuộc chiến tranh xâm lược Việt Nam, đánh bại các chiến lược chiến tranh của đế quốc Mỹ.
Giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất Tổ quốc vào ngày 30 tháng 4 năm một nghìn chín trăm bảy mươi năm.
Tiếp đó, dưới sự lãnh đạo của Đảng, quân và dân ta vừa tập trung khôi phục kinh tế xã hội, vừa chiến đấu bảo vệ biên giới, bảo vệ độc lập chủ quyền lãnh thổ thiêng liêng của Tổ quốc, đồng thời làm tròn nghĩa vụ quốc tế giúp nhân dân Campuchia thoát khỏi họa diệt chủng và tiến hành công cuộc hồi sinh đất nước.
Trước những yêu cầu mới của sự nghiệp phát triển đất nước, tại Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 6.
Đảng ta đã đề ra đường lối đổi mới toàn diện đất nước, đánh dấu bước ngoặt quan trọng trên con đường quá độ lên chủ nghĩa xã hội ở Việt Nam.
Đáp ứng đòi hỏi của thực tiễn lịch sử, thể hiện bản lĩnh vững vàng, tư duy sáng tạo của Đảng Cộng sản Việt Nam và mở ra một thời kỳ mới cho sự phát triển mạnh mẽ của đất nước.
Đến nay, Việt Nam đã vươn lên trở thành một nước đang phát triển có thu nhập trung bình.
Văn hóa xã hội tiếp tục được phát triển, đời sống vật chất và tinh thần của nhân dân được cải thiện, công tác xây dựng Đảng và hệ thống chính trị có bước đột phá.
Khối đại đoàn kết toàn dân tộc không ngừng được củng cố, chính trị xã hội ổn định, quốc phòng an ninh, độc lập chủ quyền được giữ vững.
Vị thế và uy tín của đất nước ngày càng được nâng cao trên trường quốc tế.
Đến nay, Việt Nam đã trở thành một quốc gia có quy mô dân số gần 100 triệu người, với mức thu nhập bình quân 2.800 đô la Mỹ.
Đã tham gia hầu hết các tổ chức quốc tế, trở thành một thành viên tích cực có trách nhiệm trong các hoạt động của cộng đồng quốc tế.
Mới đây, chúng ta được Đại hội đồng Liên Hiệp Quốc bầu với số phiếu tín nhiệm rất cao, gần như tuyệt đối.
Lần thứ hai trở thành Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc.
Với những thành tựu to lớn đó đã đạt được, chúng ta có cơ sở để khẳng định rằng đất nước ta chưa bao giờ có được cơ đồ, tiềm lực, vị thế và uy tín như ngày nay.

Đó là truyền thống trung thành vô hạn với lợi ích của dân tộc và giai cấp, kiên định mục tiêu lý tưởng độc lập dân tộc gắn liền với chủ nghĩa xã hội trên cơ sở chủ nghĩa Mác Lênin và tư tưởng Hồ Chí Minh. Đó là truyền thống giữ vững độc lập tự chủ về đường lối, nắm vững, vận dụng và phát triển sáng tạo chủ nghĩa Mác Lênin, tham khảo kinh nghiệm của quốc tế để đề ra đường lối đúng và tổ chức thực hiện có hiệu quả các nhiệm vụ cách mạng.